Ứng dụng công nghệ cao, phát triển tôm Bạc Liêu và phát triển lĩnh vực nuôi tôm của tỉnh. Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có giải.